Tiếp tục thông tin về vụ việc Công an tỉnh An Giang đã bắt 51 kg vàng 4 số 9 vận chuyển trái phép qua biên giới.
Qua điều tra mở rộng vào ngày 28 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung thêm các bị can liên quan đến vụ án gồm Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Còn gọi là Mười Tường, sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang và Lê Thị Bạch Vân, sinh năm 1966, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cũng ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với 5 đối tượng liên quan đến vụ án, gồm Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Còn gọi là Mười Tường, Lê Thị Bạch Vân, Nguyễn Hữu Phước sinh năm 1989, trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Võ Văn Trung sinh năm 1980, chú huyện An Phú và Phạm Tấn Lộc sinh năm 1986, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục truy tìm các đối tượng là Võ Văn Kha, Trần Văn Phương và Phạm Thạch Sang, sinh năm 1982, đều trú tại tỉnh An Giang.
Là những đối tượng có liên quan đến vụ án.
Trong chiều ngày hôm qua ngày 28 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khám xét đồng loạt 15 địa điểm.
Có liên quan đến vụ việc, thu giữ nhiều tài liệu và vật chứng có liên quan.
Cơ quan công an đề nghị cơ quan tổ chức người dân phát hiện hoặc biết thông tin về các đối tượng nêu trên thì thông báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Hoặc báo về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.

Đồng ý cho vay số.
Tiền lớn với tài sản thế chấp là hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi thực hiện xong giao dịch, người cho vay mới vỡ lẽ là số giấy tờ thế chấp hoàn toàn là giả mạo.
Và đây là vụ án vừa xảy ra tại Thừa Thiên Huế.
Vào tháng 11 năm 2019 và tháng 12 năm 2019.
Nguyễn Phước Quý Tuấn đã đặt qua mạng làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó đưa thế chấp cả hai giấy chứng nhận trên cho chị Lê Thị Thu Hà.
Trú tại phường Phước Vĩnh, thành phố Huế.
để vay số tiền mặt là 470 triệu đồng.
Hành vi trên của Tuấn đã vi phạm pháp luật về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Tuấn để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cháy là một trong những thảm họa đối với con người, xã hội và môi trường.
Gây thiệt hại về tài sản của nhà nước, tổ chức và cá nhân.
Thời gian vừa qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hà Nam.
Đã làm tốt công tác tuyên truyền pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Định kỳ tổ chức các buổi diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại các cơ quan, doanh nghiệp và trường học.
Chiều ngày 26 tháng 11, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn Anam Electronic Việt Nam.
Tại khu công nghiệp Đồng Văn 4, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Với tình huống giả định do sự cố kỹ thuật về điện gây cháy tại khu vực kho nguyên liệu.
Nhân viên công ty báo cháy bằng chuông báo động, phân công nhiệm vụ cho từng bộ phận cứu người ra ngoài.
Và triển khai phương án chữa cháy.
Đồng thời gọi điện báo cho lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Sau thời gian 7 phút, với sự phối hợp nhịp nhàng ăn ý giữa lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Và lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Buổi thực tập diễn ra nghiêm túc, an toàn, đảm bảo đúng yêu cầu kỹ thuật đề ra.
Là một doanh nghiệp sản xuất về lĩnh vực các mặt hàng linh kiện về điện tử.
Chính vì vậy mà cái việc an toàn phòng chống cháy nổ thì luôn luôn là một cái ưu tiên hàng đầu đối với công ty.
Hàng năm thì công ty Annam Electronics cùng phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Hà Nam.
Thường thường triển khai các đợt diễn tập cũng như là tập huấn kiến thức cơ bản.
Đối với toàn bộ công nhân viên trong tòa nhà máy để họ có những kiến thức cơ bản nhất.
Để có thể xử lý khi có sự cố hỏa hoạn xảy ra trong nhà máy.
Sau khi nhận được tin báo cháy thì phòng cảnh sát phòng cháy cháy công an tỉnh Hà Nam.
Đã nhanh chóng điều động hai xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Để tổ chức triển khai các biện pháp nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau 7 phút triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Về chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thì lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Đã cứu được hai công nhân đang mắc kẹt trong đám cháy và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Buổi diễn tập giúp lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở nâng cao hiệu quả và trình độ chữa cháy.
Nhạy bén trong thao tác, sử dụng thành thạo trang thiết bị, phương tiện chữa cháy.
Cũng như chủ động sẵn sàng xử lý tốt các tình huống khi có cháy nổ xảy ra.
Hạn chế thiệt hại về người, tài sản do cháy gây ra.
Cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19, theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thái Bình.
Hiện nay trên địa bàn đã ghi nhận trường hợp bệnh nhân mắc covid mười chín số một nghìn.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 sau 2 tuần được công bố khỏi bệnh và xuất viện.
Trước đó vào ngày 27 tháng 10 thì bệnh nhân từ Nga về Việt Nam cách ly tập trung tại tỉnh Nam Định.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Ngày 28 tháng 10, bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nam Định.
Bệnh nhân được làm xét nghiệm 8 lần.
Đến ngày 12 tháng 11 thì bệnh nhân được công bố khỏi bệnh về cách ly tại nhà.
Sau 14 ngày cách ly tại nhà thì bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và hiện nay bệnh nhân tiếp tục được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cách ly.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thái Bình cho biết là có 3 trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân này.
Hai trong số ba người hiện không ở Thái Bình.
Người còn lại đã được đưa vào Bệnh viện Phổi Thái Bình để cách ly.
Nhưng kết quả xét nghiệm ban đầu là âm tính.
Cũng liên quan tới những cảnh báo về dịch bệnh hiện nay.
Thưa quý vị, bên cạnh bệnh sốt xuất huyết, diễn biến của bệnh Whitmore.
Tại các tỉnh khu vực miền Trung đang phức tạp.
Với số ca mắc mới liên tục được ghi nhận.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, khoa nhiệt đới của Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Đã tiếp nhận và điều trị thêm một trường hợp mắc bệnh Whitmore.
Nâng tổng số ca mắc căn bệnh này lên hai trường hợp tính từ đầu năm đến nay.
Nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Trong tình trạng sốt cao, bụng sưng vù do khối áp xe đã gây mủ.
Bệnh nhân này đã được lấy mẫu máu và dịch mủ để xét nghiệm.
Kết quả bệnh nhân đã dương tính với vi khuẩn gây bệnh Whitmore.
Bị cái bụng là nó sưng lên là nó bầm đó là kêu đi mổ là ba lần lần thứ ba. Giờ bác sĩ xét nghiệm là nói bị Whitmore. Whitmore là bệnh có biểu hiện lâm sàng rất đa dạng, khó chuẩn đoán.
Và có thể tử vong nếu không được chuẩn đoán và điều trị kịp thời.
Đặc biệt ở những người có bệnh nền.
Thời gian ủ bệnh cũng rất lâu.
Nên hầu hết người bệnh khi vào viện.
Đều trong tình trạng nhiễm trùng nặng.
Bệnh Whitmore là có thể nó có cái đa dạng trong cái vấn đề các triệu chứng và các thể lâm sàng.
Ví dụ có thể là áp xe cơ hoặc là viêm phổi, viêm màng não.
Và bệnh này phải điều trị rất kéo dài.
Ở tại bệnh viện thì chúng ta dùng kháng sinh mà phổ rộng, đắt tiền.
Và thông thường điều trị từ 3 tuần đến 4 tuần.
Sau đó thì chúng ta sẽ tiến hành điều trị mãn tính.
Bệnh nhân ở nhà từ 3 tháng đến 6 tháng.
Bệnh Whitmore vẫn chưa có vaccine dự phòng.
Vì thế các bác sĩ khuyến cáo người dân.
Nên hạn chế tiếp xúc trực tiếp với đất, nước bẩn.
Đặc biệt tại những nơi bị ô nhiễm nặng.
Vệ sinh cá nhân, ăn chín uống sôi.
Và đến ngay cơ sở y tế để thăm khám.
Khi phát hiện các triệu chứng nghi ngờ của bệnh.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Điểm báo.
Điểm qua một số thông tin đáng chú ý đã đăng tải trong tuần vừa qua.
Với sự trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị, chuyên mục phòng chống diễn biến hòa bình.
Trên báo Công an Nhân dân online trong tuần qua.
Đã đăng tải bài viết có nhan đề.
Là chống diễn biến hòa bình, nhân quyền.
Trên lĩnh vực tôn giáo nhìn từ góc độ pháp luật quốc tế.
Và Việt Nam.
Nhấn mạnh là cần nhận diện các âm mưu thủ đoạn.
Sử dụng vấn đề tôn giáo để chống phá Việt Nam.
Về dân chủ và nhân quyền.
Nội dung bài viết.
Đề cập đến việc thời gian qua.
Một số tổ chức và cá nhân luôn tìm cách.
Sử dụng vấn đề tôn giáo để chống phá Việt Nam.
Về dân chủ nhân quyền.
Luận điệu mà họ đưa ra là vu cáo Việt Nam.
Đàn áp tôn giáo, vi phạm quyền tự do tôn giáo.
Của người dân, đòi tách tôn giáo.
Khỏi sự quản lý của nhà nước.
Yêu cầu chính quyền không kiểm soát, kiểm duyệt.
Các tôn giáo, cho phép tôn giáo được tự do hoạt động.
Bài viết cũng nêu rõ.
Tại Việt Nam.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân.
Được bảo đảm, Đảng, Nhà nước đã ban hành.
Nhiều chủ trương chính sách về tôn giáo.
Trong đó đều khẳng định tín ngưỡng tôn giáo.
Là nhu cầu tinh thần của một bộ phận nhân dân.
Đồng bào các tôn giáo là bộ phận.
Của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng.
Theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Quyền sinh hoạt tôn giáo bình thường.
Theo đúng pháp luật, các tôn giáo hoạt động.
Trong khuôn khổ pháp luật và bình đẳng trước pháp luật.
Báo Lao động số ra trong tuần có đăng tải bài viết.
Với nhan đề là loạn website kiếm tiền online.
Bẫy lừa giăng mắc khắp nơi.
Đề cập đến việc là các website ẩn danh.
Cung cấp cách thức kiếm tiền online.
Đang ngày càng nở rộ và lộng hành.
Theo nhóm phóng viên báo Lao Động.
Khi thâm nhập vào các nhóm kín như là chia sẻ.
Những kèo kiếm tiền online mới nhất.
Nhóm này có số lượng lên tới hơn 87.000 thành viên.
Hoạt động tích cực mỗi ngày.
Choáng ngợp là cảm giác rõ ràng nhất.
Khi bước chân vào thế giới đầu tư kiếm tiền online.
Trong nhóm kín này.
Cả trăm bài đăng chỉ cách nhau vài phút.
Với những lời chào mời như việc làm lợi nhuận cao.
Không cần bỏ vốn, rút tiền trong ngày.
Trong quá trình tìm hiểu.
Thì phóng viên còn bất ngờ hơn trước việc.
Nhiều nạn nhân sẵn sàng bỏ số tiền rất lớn.
Và các hệ thống ẩn danh kiếm tiền online.
Thậm chí có người đã lường trước được.
Việc website sẽ sập.
Nhưng vẫn cố tham gia theo kiểu.
Lãi ngày nào thì hay ngày đó.
Hay có sập thì cũng không sập ngay được.
Nên tranh thủ huy động bạn bè, người thân nạp tiền vào.
Để chơi trong những ngày đầu.
Ngân hàng sẽ phải cung cấp tài khoản khách hàng.
Cho cơ quan thuế là nội dung của bài viết.
Tiêu đề của bài viết trên báo Tuổi Trẻ Online.
Số ra trong tuần qua.
Nội dung bài viết đề cập đến việc là theo Nghị định số 126.
Ngân hàng thương mại có trách nhiệm phải cung cấp.
Tài khoản thanh toán của người nộp thuế cho cơ quan thuế.
Đồng thời, ngân hàng phải khấu trừ thuế.
Với các thu nhập nhận được.
Nếu cá nhân không nộp.
Tuy nhiên, nhiều ngân hàng vẫn đang lúng túng.
Khi thực hiện việc khấu trừ thuế.
Bởi chưa có hướng dẫn cụ thể từ cơ quan thuế.
Đại diện Tổng cục Thuế cho biết là.
Sẽ phối hợp với ngân hàng nhà nước.
Và các tổ chức tín dụng ban hành quy chế.
Quy trình cung cấp dữ liệu tài khoản thanh toán của khách hàng.
Và việc này chủ yếu là phục vụ cho thanh tra kiểm tra.
Để nắm được thu nhập của cá nhân.
Nhận được từ Facebook và YouTube.
Là bao nhiêu.
Từ đó yêu cầu người nộp thuế kê khai.
Và nộp thuế đầy đủ.
Hà Nội đang thực hiện quy hoạch phát triển hạ tầng tái định cư.
Tuy nhiên, nhiều khu tái định cư.
Lại đang rơi vào cảnh xây xong.
Người dân không đến nhận nhà, không về ở.
Khiến cho công trình xuống cấp và gây lãng phí.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần.
Có bài viết đăng tải.
Về nội dung này có nhan đề là.
Người dân quay lưng với nhà tái định cư.
Theo giáo sư tiến sĩ khoa học Đặng Hùng Võ.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bên cạnh chất lượng nhà kém.
Một nguyên nhân cơ bản khiến cho người dân.
Không mặn mà với nhà tái định cư.
Là do không đáp ứng được nguyện vọng của họ.
Người thu nhập thấp cần không gian phát triển.
Kinh tế hộ gia đình.
Việc đưa họ vào trung cư cao tầng.
Sẽ không giúp giải quyết được vấn đề kinh tế.
Trong khi đó ở góc độ quy hoạch.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân người dân.
Quay lưng với các tòa nhà tái định cư.
Là do vị trí xây dựng không thích hợp.
Địa điểm tái định cư phải là những vị trí.
Giúp cho người dân thuận lợi về công việc. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo.